hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các cá nhân là thành viên hội đồng quản trị, đại diện của nhóm công ty MNC ký các khoản vay.
Phải hoàn trả số tiền thất thoát hơn 5.500 tỷ đồng cho Ngân hàng Đông Á.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, các bị cáo phạm tội dẫn đến gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á.
Lẽ ra phải có trách nhiệm liên đới bồi thường.
Nhưng xét thấy bị cáo Khánh đã chiếm đoạt toàn bộ số tiền của Ngân hàng Đông Á.
Và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Các bị cáo còn lại không được hưởng lợi.
Nên bị cáo Khánh phải bồi thường toàn bộ số tiền thất thoát tại Ngân hàng Đông Á.
Trong khoản tiền gốc 1.826 tỷ đồng mà Khánh đã vay.
Khánh đã dùng 51 tỷ đồng trả nợ cho bị cáo Bình.
Do đó, tòa án buộc bị cáo Bình hoàn trả lại cho Ngân hàng Đông Á.
Và số tiền này được khấu trừ vào khoản tiền bị cáo Khánh phải trả lại cho Ngân hàng Đông Á.
Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, cần phải xử lý nghiêm khắc.
Hội đồng xét xử đánh giá trừ bị cáo Nguyễn Văn Thuận, cựu phó giám đốc Sở Giao dịch.
Các bị cáo còn lại đều thực hiện hành vi phạm tội hai lần trở lên.
Đây là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với các bị cáo.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khi lượng hình.
Như cả 8 bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, có nhân thân tốt.
Một số bị cáo có thời gian dài cống hiến cho ngân hàng.
Có bị cáo phạm tội lúc đang mang thai, có bị cáo đang nuôi con nhỏ.
Hội đồng xét xử xét thấy cần có hình phạt nghiêm khắc.
Cũng như khoan hồng đúng với tính chất mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Từ đó hội đồng xét xử tuyên mức hình phạt đối với các bị cáo như sau.
Trần Phương Bình 20 năm tù, Phùng Ngọc Khánh 19 năm tù.
Các bị cáo còn lại ở mức án từ 1 năm 6 tháng tù đến 7 năm tù.
Đây là vụ án thứ 5 bị cáo Trần Phương Bình bị đưa ra xét xử liên quan đến hàng loạt sai phạm.
Trong quá trình điều hành dẫn đến thất thoát tiền của Ngân hàng Đông Á.
Trong đó có vụ án các bị cáo gây thất thoát hơn 8.000 tỷ đồng.
Tổng hợp 4 bản án, ông Trần Phương Bình phải thi hành án phạt chung là tù chung thân. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.